Thì em là người bên sau thôi. Thì bọn em mới.
sẽ phải là càng nặng vui vẻ thôi tui l masih có khổ m principal
Cái vụ đó thì em cũng gặp Tý rồi nói chuyện.
Rõ ràng rồi. Thì giữa.
Hiền tôi khai thì để tội.
Hiện tôi cho ông giải quyết. Tại cái lúc hồi chưa.
Trước đó vào khoảng 23 h 20 phút ngày 2 tháng 5.
Tại ấp Papec, xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú.
Cũng đã xảy ra một vụ án mạng thương tâm do Nguyễn Văn Long, 32 tuổi.
Ghen tức vì nghi ngờ vợ mình có quan hệ bất chính với anh Vũ Văn Cường, 30 tuổi.
Nên đã lừa anh Cường đến nhà Long.
Khi thấy anh Cường đến, Long liền dùng dao đâm anh Cường.
Và dùng dựa chém vào cổ làm anh Cường tử vong tại chỗ.
Sau đó, Long treo cổ tự tử trên cây điều cách đó khoảng 20 mét.
Như vậy, chỉ cách nhau 3 ngày.
Tại Bình Phước đã xảy ra hai vụ án mạng kinh hoàng khiến ba người thiệt mạng.
Nguyên nhân ban đầu xác định đều xuất phát từ ghen tuông tình ái.
Dẫn đến những hành động tiêu cực gây ra hậu quả đau lòng cho gia đình và xã hội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đang tiến hành điều tra làm rõ và xử lý theo pháp luật.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa vừa phối hợp với Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang vận chuyển trái phép 12 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, đối tượng Thạo Chư Trang sinh năm 1900.
Thường trú tại bản Na Thong, huyện Sầm Nưa của tỉnh.
Hùa Phăn, Lào, bị bắt giữ khi đang vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Viên đạn cạc pin, 2 kg thuốc nổ, cùng tăng vật là một xe gắn máy, hai điện thoại di động.
Qua công tác điều tra ban đầu, đối tượng Thạo Chư Trang khai nhận.
Đã mua và vận chuyển số ma túy, vũ khí, thuốc nổ nói trên tại huyện Sầm Nưa.
Sau đó vận chuyển về huyện Viêng Xay rồi tìm cách đưa sang Việt Nam để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng hai nước đã tiến hành điều tra xác minh để làm rõ đường dây, đối tượng.
Đồng thời hoàn chỉnh hồ sơ ban đầu, bàn giao người và tang vật cho Ban Chỉ huy An ninh tỉnh Hủa Phăn xử lý theo quy định.
Vừa bị phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Nam Định triệt xóa, thu giữ 1 kg ma túy tổng hợp các loại.
Gồm ma túy đá, thuốc lắc, ketamin, 50 triệu đồng và một số vật chứng khác.
Đối tượng cầm đầu được xác định là Nguyễn Thị Lan Phương.
Trú tại ngõ giống cây trồng, đường Giải Phóng, phường Trường Thi, thành phố Nam Định.
Cơ quan điều tra thì cũng xác định hai đối tượng liên quan gồm Hoàng Việt Trung và Nguyễn Việt Thanh.
Đều trú tại thành phố Nam Định là những chân rết của Phương, có nhiệm vụ đi giao ma túy cho khách mua.
Chuyển sang một thông tin khác liên quan đến đường dây sản xuất hàng nghìn văn bằng chứng chỉ giả.
Tiêu thụ khắp các tỉnh thành cả nước đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bóc gỡ gần đây.
Ngoài khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với hai đối tượng cầm đầu đường dây là Lê Văn Hoàng sinh năm 1985.
Và Lê Hoàng Phi sinh năm 1996, cũng là hai anh em ruột trú tại thị xã La Di của tỉnh Bình Thuận.
Cơ quan điều tra đã khởi tố tiếp một bị can trong đường dây này là Tạ Quang Minh, sinh năm 1996.
Trú tại phố Hàng Than, quận Ba Đình, Hà Nội để điều tra cùng về tội danh.
Ngày 5 tháng 4, tại khu vực cổng ký túc xá Mỹ Đình trên đường Nguyễn Cơ Thạch, phường Mỹ Đình 2.
Quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, đội cảnh sát kinh tế công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ Tạ Quang Minh.
Đang cầm một bằng tốt nghiệp đại học giả của trường Đại học Thăng Long đang chuẩn bị giao cho khách.
Quá trình điều tra, cơ quan công an bước đầu xác định các đối tượng đã lập website với tên gọi.
Lambangdaihọc.com.vn, công khai đăng quảng cáo làm bằng đại học, cao đẳng, trung cấp và làm bằng tiến sĩ.
Thạc sĩ, chứng chỉ các loại. Hai đối tượng cầm đầu đường dây là Lê Văn Hoàng cùng em trai là Lê Hoàng Phi đã bị bắt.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
Cơ quan điều tra đã thu giữ khoảng 1 tấn phôi bằng, chứng chỉ các loại, khoảng 1.200 con dấu bằng đồng.
Của các trường đại học cao đẳng trung cấp trên cả nước nghi là giả và nhiều máy móc công cụ phương tiện.
Phục vụ việc làm văn bằng chứng chỉ giả. Tại cơ quan điều tra, Hoàng khai nhận do nhu cầu của người mua, Hoàng.
Đã lên mạng nghiên cứu kỹ cách thức làm văn bằng giả và mua các loại phôi bằng, con dấu cùng các công cụ máy móc phục vụ việc làm bằng giả với giá khoảng 100 triệu đồng.
Với mỗi bằng giả, Hoàng thu về từ 3 đến 5 triệu đồng, có đối tượng Phi trợ giúp anh trai đóng dấu.
Ký nháy các văn bằng giả, đồng thời vận chuyển bằng đến cho khách hàng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Truy bắt các đối tượng có liên quan.
Tiếp theo sẽ là thông tin về việc bắt giữ các đối tượng trộm cắp tài sản.
Tại một số tỉnh thành trên cả nước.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
Do kịp thời phát hiện, hơn 30 hành khách và hành lý đã được di chuyển an toàn ra khỏi xe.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
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng.